Gần đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra liên tiếp 3 vụ tai nạn lao động nghiêm trọng từ các công trình đang xây dựng.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra và cảnh báo, nhưng các đơn vị thi công vẫn còn chủ quan.
Chưa tuân thủ theo đúng quy định an toàn lao động, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn đến tính mạng cho người lao động.
Người đi đường và người dân sống xung quanh khu vực thi công.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng. Mới đây, tại một công trình trên đường Nguyễn Văn Thoại thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, một người lao động đang dọn dẹp.
Lao động sẽ bị xử phạt hành chính, thậm chí là truy cứu trách nhiệm hình sự. Trong một cái điều khoản cụ thể nó đã quy định rằng là cái về cái việc rào chắn tường rào hoặc cái việc mà an toàn lao động cho những người lao động thì đó đã quy định cụ thể. Trong trường hợp mà gọi là nhà thầu mà không thực hiện đúng cái quy định của luật đã viện dẫn thì trong trường hợp này là họ đã vi phạm. Và nếu họ vi phạm thì họ sẽ bị xử lý theo quy định pháp luật, nhất phạt hành chính. Nếu mà thứ hai là nếu mà gây thiệt hại hậu quả nghiêm trọng thì họ sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Và cái thứ ba, nếu người bị thiệt hại xảy ra mà gọi là họ không đạt được cái thỏa thuận thì người đó có quyền khởi kiện vụ án ra tòa án để yêu cầu bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng đối với các cái chi phí mà họ đã bỏ ra. Đến nay, thực tế vẫn còn một số công trình chưa tuân thủ đúng các quy định trong xây dựng gây mất an toàn cho người lao động và người dân.
Do đó, trong thời gian tới, các ngành hữu quan thành phố Đà Nẵng cần tăng cường công tác thanh tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm các đơn vị thi công công trình vi phạm trên địa bàn để bảo đảm an toàn tính mạng cho công nhân lao động và người dân.